Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, tỉnh đoàn Yên Bái đã tổ chức khánh thành đưa vào sử dụng hai cây cầu giao thông nông thôn vùng đặc biệt khó khăn người Dao và người Mông ở huyện vùng cao Văn Yên, tỉnh Yên Bái nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Công trình được xây dựng bằng nguồn ngân sách trung ương và vốn xã hội hóa với giá trị hơn 2,2 tỷ đồng.
Hai công trình cầu được khởi công từ tháng 9 năm 2019, hoàn thành sau 3 tháng thi công. Công trình đã khẳng định vai trò xung kích tình nguyện của tuổi trẻ trong việc tham gia phát triển kinh tế xã hội vùng khó khăn, vùng dân tộc thiểu số, góp phần cùng với các cấp, các ngành, đoàn thể và toàn xã hội chung tay xây dựng nông thôn mới.